Tại cuộc họp báo nhanh diễn ra vào chiều ngày hôm nay, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Bão Noru đang trong giai đoạn phát triển mạnh do gặp nhiều điều kiện thuận lợi như là mặt biển ấm với nhiệt độ khoảng 31 độ.
Và độ đứt gió nhỏ chung. Dự báo bão tiếp tục mạnh lên và duy trì cường độ khi áp sát đất liền của nước ta.
Vùng rủi ro thiên tai cấp 4 mở rộng ra Thừa Thiên Huế.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nhận định của các trung tâm trên thế giới cũng như Việt Nam cho thấy.
Bão sẽ duy trì cường độ rất mạnh khi áp sát đất liền nước ta.
Thời gian bão quần thảo dữ dội nhất trên đất liền sẽ là đêm ngày 27 và ngày 28 tháng 9.
Tuy nhiên, do bão Noru có vùng mây rất rộng và lệch tây nên bão sẽ ảnh hưởng sớm đến đất liền nước ta.
Theo cái dự báo hiện tại thì chúng ta đang nhấn mạnh lưu ý với bà con địa phương là từ khoảng từ đêm ngày mai cho đến sáng ngày 28.
Đây là cái khoảng thời gian mà trên đất liền thì chúng ta lưu ý chúng ta sẽ tránh các cái hoạt động.
Bên ngoài hoặc là cần phải có cái tránh trú phù hợp.
Thì đây là thời điểm mà đang theo dự báo hiện tại là nguy hiểm nhất.
Tôi nhắc lại là từ đêm ngày mai cho đến sáng ngày 20.
Nhận định về gió bão, ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo thời tiết của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho biết.
Vùng gió mạnh sẽ trải dài khắp miền Trung và Tây Nguyên.
Thì cơn bão số 4 này di chuyển là với cái tốc độ khoảng từ.
Đến 25 km một giờ và cái hướng di chuyển chủ yếu là cái hướng Tây.
Và cái cường độ đạt mạnh nhất là khi ở khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Khi mà đến khu vực này thì cái nhiệt độ mặt nước biển nó ở cái mức cao, xấp xỉ.
Chúng tôi đo được cái mức nhiệt độ mặt nước biển lúc ấy là khoảng xấp xỉ 31 độ.
Và cái độ đứt gió ở khu vực đấy nó cũng thuận lợi cho quá trình.
Cái cơn bão này phát triển nên là cường độ của bão số 4 này nó sẽ mạnh nhất ở khi vào Biển Đông.
Vào khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa và cường độ khoảng cấp 14.
Về lượng mưa, dự báo từ ngày 28 tháng 9, mưa lớn có xu hướng mở rộng.
Ra khu vực phía Bắc Trung Bộ và Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đưa ra cảnh báo.
Do mưa cấp tập trong một thời gian ngắn, chủ yếu từ trong ngày 27 và ngày 28 tháng 9.
Nên nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.